Chào quý vị khán giả đang theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, mới đây vụ việc khiến dân tỉnh xôn xao xảy ra tại tỉnh Sơn La về việc vợ dùng dao tấn công của quý của chồng đang xuất hiện nhiều tình tiết mới. Đáng chú ý, mặc dù là người thực hiện hành vi, nhưng người vợ lại được trả tự do, còn người chồng đáng lý phải là nạn nhân.
Lại bị cơ quan công an tiến hành lấy lời khai và điều tra. Cụ thể, diễn biến mới xung quanh câu chuyện này ra sao? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu.
Liên quan đến vụ vợ cắt của quý của chồng xảy ra vào lúc 0 giờ ngày 19 tháng 3.
Tại bản Hủy Xét, xã Chiềng Hạt, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Mới nhất vào chiều ngày 22 tháng 3, luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội là người nhận hỗ trợ pháp lý miễn phí cho người vợ dùng dao.
Các của quý của chồng đã thông tin xác nhận.
Chị HTN, 36 tuổi ở Sơn La, hiện đã được về nhà.
Cụ thể trên trang Facebook cá nhân của mình, luật sư Thơm cho biết.
Sau 3 ngày ở lại cơ quan điều tra khi trình báo sự việc xảy ra, sáng cùng ngày.
Chị HTN đã được trở về gia đình.
Theo chị trình bày, việc cơ quan điều tra cho chị ở lại trụ sở là để đảm bảo an toàn.
Về tính mạng sức khỏe cho chị, đề phòng tránh bất trắc xảy ra.
Theo luật sư Thơm, cơ quan điều tra đã lắng nghe dư luận lên tiếng bảo vệ chị và đã thông cảm.
Chia sẻ trước hành vi chị gây ra cho đối tượng khi tinh thần bị kích động mạnh.
Dồn nén suốt thời gian dài do hành vi bỉ ổi của đối tượng làm nhục cháu gái.
Cho đến hiện tại, cơ quan điều tra chưa có quyết định tố tụng nào liên quan đến hành vi của chị.
Về hành vi làm nhục cháu bé của đối tượng mới là điều quan trọng nhất.
Cơ quan điều tra đã và đang quyết liệt điều tra, làm rõ để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Luật sư này nhận định.
Cũng trong bài viết trên, luật sư cho biết sáng ngày 23 tháng 3, luật sư lên Sơn La gặp gia đình.
Làm việc với cơ quan điều tra bảo vệ quyền lợi cho chị.
Luật, trước đó sau khi nắm bắt được tình hình, luật sư Thơm đã nhận hỗ trợ pháp lý miễn phí cho chị HTN.
Cũng theo luật sư Thơm, chị N có trình bày vụ việc xuất phát từ hành vi quan hệ bất chính.
Như vợ chồng với con riêng của chị N.
Trong suốt thời gian dài nên đã khiến tâm lý chị bị dồn nén kích động.
Chị đã sử dụng hung khí gây thương tích cho chồng vào buổi tối ngày 19 tháng 3.
Như thông tin đã đưa, vào khoảng 0 giờ ngày 19 tháng 3.
Tại bản Hủi Xét, xã Chiềng Hạt đã xảy ra vụ việc vợ dùng dao cắt đứt của quý của chồng.
Theo Ủy ban Nhân dân xã Chiềng Hạt, nạn nhân là anh NVH, sinh năm 1993, trú tại bản Hủi Xét.
Về diễn biến vụ việc, bước đầu xác định chị HTN sinh năm 1986, vợ anh H.
Đã dùng dao cắt mất bộ phận sinh dục của chồng.
Sau đó người vợ đã tự lên cơ quan công an huyện Yên Châu để đầu thú.
Cùng ngày, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La đã tiến hành khâu tạo hình.
Lại niệu đạo cho bệnh nhân.
Thưa quý vị, bên cạnh việc quan tâm đến những tình tiết mới của vụ việc,
Thì cũng rất nhiều khán giả đặt câu hỏi cho việc liệu người chồng là nạn nhân trong vụ việc này.
Có bị điều tra xử lý không? Với hành vi bị tố giác là làm nhục con riêng của vợ hay không?
Theo các chuyên gia pháp lý, trong vụ việc này, hành vi của người vợ sẽ bị xử lý.
Nhưng người chồng sẽ còn phải đối diện với hình phạt nghiêm khắc hơn của pháp luật.
Cụ thể, nếu cơ quan điều tra có căn cứ cho thấy nạn nhân đã thực hiện hành vi xâm phạm thân thể.
Các hành vi khác làm nhục đối với con riêng của vợ.
Cơ quan điều tra cũng có thể xử lý hình sự người này về tội dâm ô với người dưới 16 tuổi.
Hoặc các tội danh khác theo quy định của Bộ luật Hình sự nếu hành vi thỏa mãn các dấu hiệu cấu thành tội phạm.
Theo đó, người đàn ông này có thể phải đối mặt với khung hình phạt là phạt tù từ 3 năm đến 7 năm.
Theo quy định tại khoản 2, điều 146 Bộ luật Hình sự với tình tiết định khung hình phạt.
Có thể áp dụng là phạm tội từ hai lần trở lên và tình tiết phạm tội với người.
Mà người phạm tội có trách nhiệm chăm sóc giáo dục.
Trường hợp có căn cứ chứng minh đã có hành vi quan hệ tình dục.
Nhưng không phải là hành vi quan hệ tình dục trái ý muốn.
Người đàn ông này sẽ phải đối mặt với hình phạt tù từ 3 năm đến 10 năm.
Theo quy định tại khoản 2, điều 145 Bộ luật Hình sự về tội giao cấu với người dưới 16 tuổi.
Ông tiến sĩ luật Đặng Văn Cường cho rằng, trong trường hợp có căn cứ cho thấy.
Người đàn ông này đã có hành vi làm nhục đối với con riêng của vợ.
Dẫn đến hậu quả người vợ thực hiện hành vi cắt dương vật của người chồng.
Đây sẽ được xác định là tình tiết phạm tội do tinh thần bị kích động mạnh.
Và người vợ sẽ được áp dụng tình tiết là người phạm tội có lỗi một phần.
Nên sẽ được giảm nhẹ một phần trách nhiệm hình sự.
Về hành vi của người vợ, tiến sĩ Cường cho biết.
Với những thông tin ban đầu về vụ việc, cơ quan điều tra sẽ tiếp tục lấy lời khai của nghi phạm.
Làm rõ nguyên nhân sự việc, làm rõ diễn biến hành vi, công cụ phương tiện gây án.
Mục đích thực hiện hành vi và xác định hậu quả thiệt hại đến sức khỏe của nạn nhân.
Để giải quyết vụ việc theo quy định của pháp luật.
Theo đó, cơ quan điều tra sẽ tiến hành trưng cầu giám định thương tích của nạn nhân.
Để khởi tố vụ án hình sự về tội cố ý gây thương tích theo điều 134 Bộ luật hình sự.
Và củng cố hồ sơ tài liệu để tiến hành khởi tố bị can đối với người vợ của nạn nhân.
Để điều tra theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, chắc chắn nhẹ nhất người đàn ông này có thể phải đối mặt với khung hình phạt.
Là phạt tù từ 3 đến 7 năm tù.
Thưa quý vị, vụ việc lần này có lẽ cũng là một lời cảnh tỉnh với những.
Bậc phụ huynh, những người làm cha mẹ, đặc biệt là trong câu chuyện bảo vệ con.
Khỏi bị lợi dụng, xâm phạm thân thể, nhất là tình trạng phòng người lạ mà bỏ qua người quen.
Vậy liệu có cách gì giúp tránh được những câu chuyện đáng buồn này không?
Hãy cùng lắng nghe những chia sẻ mới nhất từ bác sĩ Lê Thị Kim Dung.
Trung tâm Y khoa Thái Hà, Hà Nội.
Bác sĩ Lê Thị Kim Dung, Trung tâm Y khoa Thái Hà, Hà Nội cho biết.
Đã không dưới một lần có những bậc phụ huynh đến khóc lóc kể về chuyện.
Con mình bị đụng chạm cơ thể bởi người quen.
Sau đó nhờ bác sĩ vá lại màng trinh vì lo lắng cho tương lai của con.
Ngay khi nghe nguyện vọng của những người mẹ về việc vá màn trinh cho con.
Bác sĩ Dung đã khuyên họ rằng đây là việc chưa nên và chưa cần thiết làm ngay.
Việc này có thể làm khi cháu lớn.
Còn hiện tại tuyệt đối không nên gây thêm bất cứ tổn thương nào cho cháu.
Đứa bé cần phải được quên đi nỗi đau càng sớm càng tốt.
Bác sĩ Dung cho biết, với những bé gái từ 3 đến 5 tuổi.
Các con gần như rất mù mờ về việc đụng chạm cơ thể.
Còn người mẹ, trong nỗi đau tột cùng, vừa thương con, vừa cảm thấy căm phẫn.
Muốn trả thù, muốn tố cáo kẻ ác đến cùng.
Đây chưa hẳn là điều tốt nhất lúc này.
Bởi trả thù để được gì hay chỉ càng khiến cho đứa trẻ thêm tổn thương.
Người lớn hãy tự giải quyết mọi việc mà tránh đưa đứa trẻ vào cuộc.
Bác sĩ Dung chia sẻ, trường hợp mẹ có con bị sa đến phòng khám không hề hiếm.
Phần lớn các bà mẹ nói rằng.
Do quá chủ quan với chính người thân.
Họ không dạy con mình về việc nhận diện hành vi và thoát ngay ra khỏi nguy cơ.
Nguy cơ trẻ bị lạm dụng bởi các kẻ xấu càng nhiều.
Thế nhưng không phải người mẹ nào cũng biết cách dạy con nhận diện kẻ xấu để con phòng tránh.
Kẻ xấu không chỉ có người ngoài.
Mà không ngờ và đáng lên án hơn chính là người thân trong gia đình.
Để nhận diện những đối tượng là người ngoài.
Theo một chuyên gia tâm lý.
Mẹ cần dạy con về những rủi ro mà trẻ dễ gặp phải trong cuộc sống.
Trong đó có việc tiếp xúc cơ thể hoặc bị làm nhục đến mất trinh tiết.
Mẹ có thể thay những từ ngữ nhạy cảm cho các con dễ hiểu.
Đó đơn giản là những hành động chạm đến con mà con không cảm thấy thoải mái.
Thấy khác thường, cảm thấy không đúng đắn.
Trước hết, mẹ cần bắt đầu dạy con về việc phát hiện và tránh môi trường nguy hiểm.
Lấy ví dụ, giờ nếu như con muốn giành đồ chơi của một em lớp dưới.
Con sẽ bắt nạt em ở chỗ nào?
Trước mặt bố mẹ em đó.
trước mặt cô giáo
Trước mặt cô.

Hay là ở những chỗ nào càng vắng vẻ thì càng tốt?
Dĩ nhiên, câu trả lời là chỗ càng vắng vẻ.
Vì vậy con sẽ hiểu khi người nào đó có ý đồ xấu với con.
Thì họ sẽ chọn chỗ vắng vẻ, ít người qua lại để dễ dàng che giấu hành vi của mình.
Kẻ có ý định xấu sẽ muốn hướng ta vào một môi trường vắng vẻ.
Khó phát hiện, khó kêu la và quan trọng là không có người trợ giúp.
Mẹ phải nói với con rằng con phải thông minh để nhận biết môi trường nào là an toàn.
và môi trường nào có thể xảy ra rủi ro.
Đặc biệt, mẹ hãy cảnh báo cho con, kẻ biến thái có thể là người tốt hoặc xấu.
Họ có thể là người lạ hoặc là người mà con biết và tin tưởng.
Những lời khuyên này sẽ không là quá muộn đối với rất nhiều bậc phụ huynh ngoài kia.
Trong việc phòng tránh kẻ xấu lợi dụng con mình.
Thế nhưng, nhiều người lại không được may mắn như thế.
Chị N trong vụ việc trên chính là một trong số đó khi đã để con mình rơi vào trường hợp không mong muốn này.
Đáng buồn hơn là với niềm đau xót của một người.
Mẹ dành cho con mình và sự mất bình tĩnh lúc nóng giận.
Chị đã không làm chủ được bản thân mà có những hành vi sai trái, vi phạm pháp luật.
Chính chị cũng chia sẻ rằng hiện tại chị rất hối hận vì hành động dại dột của bản thân.
Nếu thời gian quay lại, chị sẽ không hành động như vậy.
Mà sẽ mang bằng chứng về hành vi đồi bại của chồng lên cơ quan công an.
Chị N nói, giờ đây chỉ mong cơ quan chức năng làm rõ hành vi xâm hại của H đối với con gái tôi.
Tội ác của tôi đến đâu thì.
Tôi xin chịu, nhưng mong cơ quan công an hãy làm rõ tội ác của anh ta.
Có lẽ chị N cũng đã nhìn nhận ra rằng.
Giờ đây, cần chị ở bên nhất chính là con gái mình.
Người đang bị chịu nhiều tổn thương khi vừa trải qua việc bị làm nhục bởi bố dượng.
Vết thương của trẻ là rất lớn khi đã từng bị xâm phạm, làm nhục, nhất là khi đó lại là người thân quen.
Trong trường hợp này, cha mẹ sẽ có vai trò rất quan trọng đối với quá trình khắc phục tốt các ảnh hưởng tâm lý này.
Tuy nhiên, vấn đề này.
Không phải là việc dễ thực hiện.
Trước tiên, muốn giúp trẻ cần phải thực sự bình tĩnh và biết cách lắng nghe.
Cần nghe con nói, tin con, an ủi và động viên con nhiều hơn.
Nói chuyện với con về những điều đã xảy ra và tuyệt đối không chất vấn dồn ép con.
Cha mẹ phải cho con biết rằng họ thực sự quan tâm đến cảm xúc của con và tạo cho con sự yên tâm.
Bản thân không có lỗi, quá trình giúp con phục hồi tâm lý là rất dài và cần sự kiên nhẫn.
Đặc biệt, nên tránh nhắc lại gợi lại những câu chuyện đã qua.
Nếu có thể, nên đưa con đến ở một nơi mới giúp con từ từ chữa lành vết thương.
Và hòa nhập lại với môi trường bên ngoài.
Câu chuyện trên cũng thức tỉnh lương tri của biết bao nhiêu người đang sống trong cảnh.
Con anh con tôi, con chúng ta.
Đừng vì những ham muốn tức thời để rồi đánh mất đi một cuộc đời khờ dại.
Vâng thưa quý vị, vấn đề trẻ bị lạm dụng, xâm phạm thân thể bởi chính người quen là một câu chuyện buồn.
Cách tốt nhất và hiệu quả nhất chính là hãy trang bị sớm cho con.
Những kiến thức để con tự bảo vệ mình.
Đặc biệt là hãy thường xuyên lắng nghe và dạy con cách lên tiếng khi cần thiết.
Những tin tức mới nhất liên quan đến sự việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.